Thưa quý vị và các bạn, Bá Thước gây ấn tượng với du khách bằng vẻ đẹp thiên nhiên hoang sơ của những thửa ruộng bậc thang, rừng nguyên sinh và những thác nước tuyệt đẹp.
Đây là điểm du lịch hấp dẫn đối với những ai yêu thích thiên nhiên trong lành.
Bá Thước còn nổi tiếng với nhiều món ăn ngon hấp dẫn mang hương vị đặc trưng của đồng bào miền núi xứ Thanh.
Đặc biệt đến Bá Thước, hẳn bạn sẽ không thể nào bỏ qua món đặc sản vịt Cồn Lũng trứ danh mời gọi bao thực khách.
Trong chuyên mục Chất địa phương của kênh Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng khám phá vẻ đẹp của bản Hiêu, Bá Thước qua phóng sự Một ngày ở bản Hiêu do phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Bá Thước gây ấn tượng với du khách.
Bằng vẻ đẹp thiên nhiên hoang sơ của những thửa ruộng bậc thang, rừng nguyên sinh và những thác nước tuyệt đẹp. Đây là điểm du lịch hấp dẫn đối với những ai yêu thích thiên nhiên trong lành.
Bá Thước còn nổi tiếng với nhiều món ăn ngon, hấp dẫn, mang hương vị đặc trưng của đồng bào miền núi xứ Thanh.
Chị ơi, món vịt này mình luộc trong bao lâu là được hả chị?
Từ 20 đến 25 phút là chín đều rồi đấy.
À thế ạ.
Thế mình có phải chú ý gì về lửa trong khi luộc không ạ?
Về lửa thì chúng ta phải làm lửa đều.
Nó mới chín hẳn được.
Chín được cả trong cả ngoài đúng không ạ?
Đây là đặc sản ở đây là vịt Cổ Lũng đấy.
Cho nên khách đến đây thì cũng rất thích.
Thích ăn vịt nướng với vịt luộc.
Món vịt Cổ Lũng này thì hương vị khác gì so với vịt thường ạ?
Vịt cổ lúng này thì món vịt ở đây nó ngọt hơn.
Ngọt. Vâng, sao nó hơi dai dai nhưng mà nó không cái kiểu như dai giòn đấy.
Vịt chín rồi đấy.
À thế ạ?
Rồi mình vớt ra để ráo phải không chị?
Mình vớt ra để ráo.
Ở Bàn Hiêu, ngoài món vịt Cổ Lũng còn có nhiều đặc sản khác.
Trong đó có ốc núi.
Những cơn mưa trút xuống.
Những con ốc đá thi nhau ngoi lên mặt nước để hưởng khí trời.
Cũng là lúc người dân xã Cổ Lũng đi bắt để mang về chế biến thành đặc sản đãi khách.
Nói đến ốc đá, chắc hẳn nhiều người thấy xa lạ.
Nhưng với người dân xã Cổ Lũng.
Thì đây không chỉ là món ăn dân dã.
Mà từ lâu nó đã trở thành đặc sản nổi tiếng.
Mang những hương vị riêng của núi rừng nơi đây.
Hôm nay là một ngày mưa.
Nên cá từ thượng nguồn về nhiều.
Gia đình anh Huy bắt được một con cá róc để nướng đãi khách.
Đây cũng là một loài cá sống ở suối.
Được chế biến đúng theo cách truyền thống của người Thái ở Bản Hiêu.
Chị thấy em ướp rất là nhiều cái loại gia vị trong món cá này.
Không biết là đó là những gia vị gì hả em? À.
Món cá này.
Thì cũng nhiều gia vị thật chị ạ.
Thứ nhất là củ kiệu.
Hai là gừng.
Thứ ba là sả.
Thứ tư là thêm hạt dổi nữa chị ạ.
Và các gia vị khác như muối với mì chính, hạt nêm.
Thì những gia vị này thì trộn vào nhau sẽ tạo ra một cái vị rất là thơm và ngon.
Cá dốc mùa này thì có khó kiếm không em?
Không khó lắm chị ạ.
Nguồn nguyên liệu lúc nào cũng sẵn đúng không? Vâng.
Nào muốn ăn thì mình quăng chài là bắt được.
À, thế thì cá như này nướng trong bao nhiêu phút là sẽ chín?
Cá này thì tầm 30 phút chị.
Cho chín đều.
Nhà anh Huy vốn làm du lịch theo hình thức homestay.
Mùa này, khách nước ngoài đến ở thường xuyên.
Câu chuyện của chúng tôi liên tục bị ngắt quãng bởi những cuộc điện thoại của khách du lịch gọi cho anh Huy.
Vậy là bữa tối nay chúng tôi sẽ được đón một vị khách nước ngoài đặc biệt tới nghỉ tại đây.
Trong lúc này, chị Lưu Thị Hoàn cùng anh Huy vẫn đang chuẩn bị một bữa tối tươm tất với những đặc sản của núi rừng.
Có lẽ sự thơm ngon, hấp dẫn của những món ăn này đã góp phần làm cho bản Hiêu thêm thu hút du khách.
Mùa này đến Bản Hiêu mà chưa được ăn vịt Cổ Lũng và những món ăn đặc sản.
Như ốc đá, cá suối thì coi như chưa đến nơi đây.
It's nice. Nice. Sometimes.
Bit.
Spicy. ʻaʻole.
Bit spicy.
nhưng trong tổ chức nó rất ngon
People here? Friendly. Yeah.
People are always friendly.
Hour ago. I haven't seen.
người việt luôn luôn thân thiện
Many times have

The first. It to Vietnam. Yeah.
Your first trip to Vietnam? Yes. Yeah. The first one. Thank you. Một.
Ngày ở Bản Hiêu thật tuyệt.
Với nhiều trải nghiệm khó quên. Sự.
đây là lần đầu tiên tôi đến việt nam
Níu chân du khách khi đến với Bản Nhiêu. Quý vị.
Và các bạn vừa theo.
Một ngày ở Bản Hiêu do phóng.
với nhiều trải nghiệm khó quên

Phương của kênh.

chắc chắn sẽ níu trận du khách